Trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ phổ biến trong khoảng 31 đến 33 độ, khu vực Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ. Sau 15 giờ chiều nay ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ có mưa rào và dông, nhưng diện mưa không nhiều, ở mức rải rác và những cơn mưa này sẽ kết thúc nhanh trước 19 giờ, nên tối và đêm nay Nam Bộ và Tây Nguyên chỉ còn mưa ở một vài nơi.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió hướng Nam đến Tây Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Đối với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió yếu nhưng mưa rào và rông về thời điểm chiều và tối.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.